Vi phạm chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ, một nhóm thanh niên đã tập trung hát hò tại một quán karaoke trên địa bàn huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An.
Nhận được tin báo của quần chúng nhân dân tại quán karaoke Anh và Em Bro ở địa bàn xóm 3, xã Quỳnh Yên có một số thanh niên đang tập trung hát karaoke vi phạm chỉ thị 16 của chính phủ.
Tổ công tác công an huyện Quỳnh Lưu đã có mặt tại hiện trường để kiểm tra, xử lý.
Tuy nhiên, khi lực lượng chức năng vào kiểm tra thì quản lý cơ sở karaoke đã nhanh chóng tắt điện, đóng cửa và đưa nhóm thanh niên này vào phòng ngủ để trốn nhằm đối phó với lực lượng chức năng.
Tổ công tác đã yêu cầu chủ cơ sở karaoke mở phòng ngủ và kiểm tra thì phát hiện có 6 thanh niên đang trốn bên trong cùng ba chiếc xe máy của các đối tượng.
Hiện công an huyện Quỳnh Lưu đang hoàn tất hồ sơ để xử lý các đối tượng liên quan theo quy định của pháp luật.